Tại Bộ Công an, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp với Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia có chủ đề.
Trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên công an nhân dân trong tình hình mới.
Chủ trì buổi hội thảo có các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tham dự hội thảo còn có các đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Vũ Khoan, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Hội thảo khoa học quốc gia trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Được tổ chức trực tuyến tại điểm cầu của 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương trong cả nước.
Qua hội thảo đã ghi nhận 121 bài viết, tham luận của các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Hội thảo là dịp để chúng ta cùng nhau tưởng nhớ đến Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu và các anh hùng, liệt sĩ, đồng bào, đồng chí.
Đã chiến đấu ngoan cường và hy sinh anh dũng trong sự nghiệp đấu tranh lâu dài, gian khổ nhưng cũng vô cùng vẻ vang của dân tộc, của Đảng.
Từ đó nêu bật vai trò nêu gương của cán bộ, đảng viên Công an Nhân dân trong từng giai đoạn của cách mạng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng cũng đánh giá trong giai đoạn hiện nay, việc trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên Công an nhân dân.
Còn có ý nghĩa thiết thực trong việc xây dựng đảng viên Công an Nhân dân, đóng góp tích cực trong quá trình chỉnh đốn Đảng.
Nhất là trong không khí cả nước đang tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp nói chung.
Và chuẩn bị nhân sự đại hội các cấp trong Công an Nhân dân nói riêng, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.